Khu tập thể cũ nên khả năng tiếp xúc lớn. Lãnh đạo CDC Hà Nội đánh giá, ổ dịch Thanh Xuân Trung trước đó không nằm trong vùng nguy cơ, không thuộc diện lấy mẫu xét nghiệm diện rộng, vì không có yếu tố liên quan đến dịch bệnh nên đã không được phát hiện sớm.
Do phát hiện muộn, đã đến vòng lây nhiễm thứ hai, thứ ba, nên số lượng ca mắc sau khi ghi nhận đã tăng cao.
Tuy nhiên theo ông Tuấn, ở đây vẫn có may mắn khi ổ dịch nằm gọn trong hai ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi, hiện đã được khoanh vùng, phong tỏa kín, tập trung xét nghiệm, bóc tách F0, truy vết các trường hợp liên quan.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cho rằng, điều quan trọng nhất trong lúc này đối với ổ dịch Thanh Xuân Trung là ý thức người dân.
Nếu từng tiếp xúc với người trong khu vực này, phải khai báo và tự theo dõi sức khỏe. Nếu họ xuất hiện triệu chứng, sẽ được lấy mẫu xét nghiệm ngay.
Về nguồn lây của ổ dịch này, theo lãnh đạo CDC Hà Nội, qua đánh giá sơ bộ, ở vùng lân cận nơi phát sinh ca bệnh trong ổ dịch này, có thể có nguồn lây là người bán rau thường xuyên đến chợ đêm ngã tư Sở.
Tuy nhiên, để xác định chính xác cần phải có sự nghiên cứu, đánh giá, truy vết một cách toàn diện đầy đủ.
Về việc phát hiện nhiều ca nhiễm thứ phát ở ổ dịch này, theo lãnh đạo CDC Hà Nội, nguyên nhân lây nhiễm nhanh như ở Thanh Xuân Trung, một phần là người dân không tuân thủ tốt quy định giãn cách ngay tại khu dân cư.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng không kiểm soát chặt mọi đối tượng ra vào ở các khu vực tiềm ẩn nguy cơ bùng phát dịch.
Những yếu tố này làm cho việc kiểm soát, khống chế dịch trở nên phức tạp, khó khăn hơn nhiều.
Nhìn từ ổ dịch Thanh Xuân Trung, Phó Giám đốc CDC Hà Nội cảnh báo, điều lo ngại là việc phát hiện ca nhiễm ở cộng đồng, từ một ca có thể ghi nhận ổ dịch vài chục ca.
Nếu có ca mắc mà không phát hiện kịp thời, để thành nhiều chu kỳ lây nhiễm thì rất khó xử lý.
Vì vậy, người dân khi có triệu chứng hoặc thậm chí không có triệu chứng, song cảm thấy sức khỏe có vấn đề, nghi vấn liên quan đến COVID-19 thì phải khai báo ngay để được lấy mẫu xét nghiệm.
Để ngăn chặn dịch lây lan cho cộng đồng, người dân cần nhận thức đúng mức độ nguy hiểm của dịch bệnh và có sự hợp tác với chính quyền.
Trong thời gian thực hiện giãn cách, người dân cần tuân thủ nghiêm cách ly nhà với nhà, kể cả người trong cùng một nhà cũng phải giãn cách để nếu một người mắc sẽ giảm bớt nguy cơ lây cho cả nhà.
Chính quyền địa phương cần có biện pháp hỗ trợ tối đa cho người dân để họ yên tâm giãn cách, ông Tuấn khuyến cáo.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cũng nhận định, do chủng Delta có tốc độ lây lan nhanh chóng, nên những ngày tới sẽ tiếp tục xuất hiện những ca dương tính mới tại khu vực Thanh Xuân Trung và quận Thanh Xuân đang chủ động khống chế.
Bên cạnh đó, hiện nay Hà Nội cũng đẩy mạnh chiến lược cứ 3 ngày lấy mẫu xét nghiệm một lần là bằng phương pháp PCR ở ổ dịch này để nhanh chóng phát hiện các F0 truy vết kịp thời.
Trước đó vào ngày 25 tháng 8, Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh đánh giá, hiện nay quận Thanh Xuân là địa bàn nguy cơ cao nhất, 10 trên 11 phường đều đã có F0.
Để tập trung xử lý ổ dịch ở phường Thanh Xuân Trung, ông yêu cầu lực lượng chức năng tăng cường giám sát chặt khu phong tỏa, tuyệt đối không để người dân nhà này sang nhà kia.
Người dân trong các khu tập thể trên địa bàn, ai ở đâu ở yên đó, giữ nguyên hiện trạng nhằm phục vụ công tác truy vết nhanh chóng hơn.
Toàn bộ người trong khu phong tỏa đều phải coi là F1 và phải được lấy mẫu xét nghiệm. Ai không thực hiện thì phải đưa đi cách ly tập trung, ông Trung Ngọc Anh nêu rõ.
Đối với ổ dịch tại phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, Hà Nội, chùm ca bệnh liên quan bốn lái xe đường dài về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến chiều 30 tháng 8 đã tăng lên 50 ca. Trong đó vào sáng 30 tháng 8 có một ca là nhân viên bán gạo ở Thịnh Liệt.
Thời gian gần đây thường xuyên đến giao hàng tại ngõ 24 Kim Đồng, Giáp Bát, không rõ tiếp xúc F.
Ngày 28 tháng 8 xuất hiện ho, đi làm xét nghiệm tại bệnh viện Thăng Long được lấy mẫu cho kết quả dương tính.
Trong số 50 ca này, có 46 người trú tại phường Giáp Bát, chủ yếu sống trong ngõ 24 Kim Đồng, 4 người còn lại trú tại phường Yên Sở, phường Thịnh Liệt và huyện Thường Tín.
Ổ dịch khởi phát từ bốn lái xe luồng xanh của công ty trách nhiệm hữu hạn Hiền Phước, ngõ 24 Kim Đồng từ tp hcm ra Hà Nội.
Xuất hiện triệu chứng mệt mỏi, đau đầu nên đã đến bệnh viện nông nghiệp xét nghiệm.
Kết quả pcr của CDC Hà Nội khẳng định dương tính ngày 23 tháng 8.
Bà Nguyễn Thị Quỳnh Hoa, Phó Chủ tịch phường Giáp Bát cho biết, các lái xe này đã không khai báo trung thực, gây khó khăn trong việc truy vết.